Hôm nay trên đường Quang Trung, đoạn qua phường 12 quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Một nam thanh niên điều khiển xe máy ngã xuống đường và bị xe cẩu từ phía sau kháng trúng tử vong.
Theo thông tin ban đầu, nạn nhân gần 30 tuổi điều khiển xe máy chở theo một người bạn lưu thông trên đường Quang Trung.
Theo hướng từ chợ Cầu về ngã sáu Gò Vấp.
Khi đến gần ngã ba đường Đỗ Thúc Thịnh, phường 12 quận Gò Vấp.
Thì ngã văng ra giữa đường và bị xe cẩu cán trúng tử vong tại chỗ.
Người bạn đi chung xe may mắn thoát nạn.
Một trong số những người đi chung với nạn nhân cho biết trước khi bị ngã ra đường.
Xe của nạn nhân có va quẹt nhưng không nói rõ là va quẹt với xe máy khác chạy cùng chiều.
Hay va quẹt với chính xe cẩu.
Tại hiện trường, nạn nhân nằm cách xe máy khoảng 1 mét, mũ bảo hiểm vỡ nát.
Cách đó khoảng 40 mét, chiếc xe cẩu được cho là cán trúng nạn nhân đang dừng lại.
Để chờ cơ quan chức năng đến giải quyết.